Từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 11, Hội chợ quốc tế thương mại, du lịch và đầu tư Hành lang Kinh tế Đông Tây Đà Nẵng 2000.
Sẽ được diễn ra tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là hoạt động nhằm mở ra cơ hội hợp tác đầu tư giữa Đà Nẵng và các nước trong khu vực.
Hội chợ thu hút khoảng 270 đơn vị với hơn 350 gian hàng đến từ 17 tỉnh thành phố trong cả nước.
Và 9 tổ chức doanh nghiệp quốc tế.
Đặc biệt năm 2020, có sự tham gia lần đầu tiên của hai quốc gia là Nhật Bản và Cộng hòa Bungary.
Hội chợ góp phần thúc đẩy giao lưu thương mại, du lịch và đầu tư giữa các địa phương thuộc các nước.
Nằm trong tuyến hành lang Đông Tây và khu vực ASEAN.
Trong khuôn khổ hội chợ đã diễn ra chương trình hội nghị kết nối cung cầu.
Với sự tham gia của 110 doanh nghiệp đến từ 21 tỉnh thành phố trên cả nước.
Chương trình tập huấn hướng dẫn cơ chế, chính sách xúc tiến thương mại và nâng cao năng lực quản lý.
Thực hiện chương trình cấp quốc gia về xúc tiến thương mại cho các tổ chức xúc tiến thương mại khu vực miền Trung Tây Nguyên.